thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc hai mươi h của truyền hình công an nhân dân